Giới chức Tanzania cho biết lũ lụt gây lở đất tại nước này đã khiến 47 người tử vong và 85 người bị thương.
Đồng thời cảnh báo rằng số người thiệt mạng sẽ còn tăng lên.
Mưa lớn đã xảy ra trong và khu vực lân cận thị trấn Kates, cách thủ đô Dodoma của Tanzania khoảng 300 km về phía bắc.
Vụ lở đất xảy ra gần sườn núi Hanang.
Tổng thống Tanzania đã ra lệnh triển khai nhiều nỗ lực của chính phủ để giải cứu hỗ trợ người dân.
Khu vực Đông Phi, nơi gần đây đã phải hứng chịu đợt hạn hán chưa từng có.
Nay lại trải qua nhiều tuần mưa xối xả và lũ lụt liên quan đến hiện tượng thời tiết Enino.
Lượng mưa lớn đã gây chết người và làm hư hại tài sản trên khắp Tanzania vào tháng 11.
Trong khi mùa màng của nông dân cũng bị thiệt hại.